Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có công văn gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc xây dựng ga C9 khu vực Hồ Gươm.
Theo đó, thân ga ngầm C9 theo phương án quy hoạch hiện tại nằm trong khu vực khoanh vùng bảo vệ 2 của di tích lịch sử và danh lam thắng cảnh quốc gia.
Đặc biệt Hồ Hoàn Kiếm và đền Ngọc Sơn là công trình phục vụ giao thông, không phải là công trình bảo vệ và phát huy giá trị di tích như luật quy định.
Do đó, nếu xây dựng công trình là vi phạm điều 32 Luật Di sản văn hóa. Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tiếp tục đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nghiên cứu.
Điều chỉnh hướng tuyến, vị trí nhà ga và các công trình phụ trợ để đảm bảo là không ảnh hưởng bất lợi đối với các di tích, tuân thủ luật di sản văn hóa.
Xử lý hài hòa mối quan hệ giữa bảo tồn và phát triển, đảm bảo sự đồng thuận cao của cộng đồng.